Tại buổi họp báo thường kỳ, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng cho biết, dự kiến vào ngày 24 tháng 9, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng sẽ lần đầu tiên gửi thông điệp đến phiên thảo luận trung cấp cao khóa 75 Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Cũng tại buổi họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao đã thông tin một số hoạt động đối ngoại sẽ diễn ra trong tháng 9 và trả lời một số câu hỏi liên quan đến công tác bảo hộ công dân.
Việt Nam có đầy đủ bằng chứng lịch sử và cơ sở pháp lý để khẳng định chủ quyền đối với quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa phù hợp với luật pháp quốc tế.
Lập trường nhất quán và xuyên suốt nêu trên của Việt Nam đã được bày tỏ nhiều lần dưới nhiều hình thức khác nhau, kể cả tại Liên Hợp Quốc và được nhiều quốc gia tôn trọng, ủng hộ.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông tin thêm về kế hoạch mở lại các đường bay quốc tế đến 6 quốc gia Nhật Bản, Hàn Quốc, Đài Loan, Trung Quốc, Campuchia và Lào.
Thông tin về một số hoạt động đối ngoại sẽ diễn ra trong thời gian tới.